Xăng dầu leo thang, doanh nghiệp vận tải cắn răng chịu lỗ vì khó tăng giá cước.
Trong bối cảnh giá xăng dầu liên tục leo thang, doanh nghiệp vận tải dù kêu lỗ vẫn chưa dám tăng cước bởi lo ngại sẽ không có khách.
Giá bán lẻ xăng dầu trong nước gần đây liên tục tăng và lập kỷ lục sau nhiều năm.
Trong đó từ chiều ngày 21 tháng 2, tại kỳ điều hành giá của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Giá xăng tăng gần 1 đồng một lít, dầu tăng hơn 570 đồng một lít.
Hiện xăng E5 RON 92 lên đến 25.532 đồng một lít, xăng RON 95 26.287 đồng một lít, dầu diesel 20.801 đồng một lít.
Giá xăng dầu liên tục tăng khiến doanh nghiệp vận tải đối mặt với áp lực tăng giá cước, cùng đó là nỗi lo mất khách hoặc chịu thua lỗ.
Ông Trần Thanh Tâm, Chủ tịch Hiệp hội Taxi thành phố Đà Nẵng cho hay, dịch bệnh kéo dài hơn 2 năm, lượng khách giảm hơn 80%, nhiều doanh nghiệp taxi đang phải bù lỗ để hoạt động.
Theo ông Tâm.
Những ngày gần đây giá xăng dầu tăng cao, tác động tiêu cực đến hoạt động của các doanh nghiệp và người lao động.
Xe phải chạy lòng vòng không có khách, nhiều lái xe quá nản nên nghỉ việc.
Giá xăng dầu tăng cao khiến khó khăn càng thêm trồng chất, doanh nghiệp không thể tiếp tục bù lỗ và đang đứng bên bờ vực phá sản.
Tuy nhiên, theo ông Tâm, hiện chưa có doanh nghiệp taxi nào của Đà Nẵng điều chỉnh giá cước vì lo mất khách.
Hơn một tuần qua, ông Đoàn Thế Xuyên, giám đốc công ty vận tải Phúc Xuyên Quảng Ninh, đứng ngồi không yên vì phải tìm cách duy trì hoạt động của doanh nghiệp.
Đơn vị đang phải hoạt động cầm cự và đối mặt với rất nhiều khó khăn trong việc cân đối bài toán thu chi.
Sau khi giá xăng tăng, thậm chí là phải bỏ tiền túi ra để bù lỗ.
Theo ông Xuyên, trong điều kiện không có dịch bệnh, chi phí nhiên liệu chiếm khoảng 40%. Tuy nhiên, trong điều kiện dịch bệnh, doanh nghiệp đang phải bù lỗ để mua xăng dầu.
Ông Xuyên nói, để tái khởi động lại doanh nghiệp vận tải không phải là chuyện dễ.
Xe đã đỗ bãi 2 năm nay muốn chạy được thì phải sửa chữa, thay thế phụ tùng, chi phí này mất khoảng 70 triệu đồng.
Nay giá xăng dầu tiếp tục tăng kỷ lục, khiến hoạt động của doanh nghiệp lỗ trồng lỗ.
Chúng tôi chấp nhận chạy lỗ để duy trì tuyến và thói quen đi lại của hành khách.
Trong điều kiện chưa có dịch, giá xăng dầu tăng doanh nghiệp cũng chắc chắn sẽ tăng giá vé.
Tuy nhiên, hiện dịch bệnh phức tạp, nếu tăng giá vé quá cao sẽ không có khách.
Đề xuất dùng quỹ bình ổn hỗ trợ doanh nghiệp.
Nói về cách gỡ khó cho người dân, doanh nghiệp, ông Xuyên nói rằng quỹ bình ổn xăng dầu được thu trên mỗi lít xăng dầu từ nhiều năm nay.
Nhiều doanh nghiệp vận tải đang đặt câu hỏi tại sao quỹ bình ổn xăng dầu lại không được sử dụng trong thời điểm này.
Ông Bùi Danh Liên, Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải Hà Nội cho biết.
Để ổn định và hạn chế tác động của giá xăng dầu trong hoạt động vận tải, nhà nước có thể trích một khoản chi phí để hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc này rất khó thực hiện ngay.
Ông Liên nói, nhà nước sẽ hỗ trợ bằng việc dùng quỹ bình ổn bơm vào thị trường để hạ giá xăng dầu, góp phần hỗ trợ hoạt động sản xuất của doanh nghiệp, phục hồi sau đại dịch COVID-19.
Để tháo dỡ khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải, ông Bùi Văn Quản, Chủ tịch Hiệp hội Vận tải hàng hóa Tp Hcm, kiến nghị nhà nước sớm có các cơ chế, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp kinh doanh vận tải vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay cũng như sớm kiểm soát, khống chế được dịch bệnh để nền kinh tế trở lại hoạt động trong trạng thái bình thường mới.
Không chỉ vận tải hành khách, vận tải hàng hóa cũng đang trong tình thế khó khi giá xăng dầu tăng.
Ông Bùi Văn Quản, Chủ tịch Hiệp hội Vận tải hàng hóa Tp hcm cho hay, trong hoạt động của doanh nghiệp vận tải, các loại xe container, xe tải nặng, chi phí nhiên liệu chiếm khoảng 40% tổng doanh thu.
Tuy vậy, với việc tăng giá cước của doanh nghiệp, vận tải hàng hóa lại rất khó. Chúng tôi luôn trong tình trạng yếu thế khi đàm phán với chủ hàng về giá cước.
Khi có một lô hàng, chủ hàng đưa ra một mức giá cước, doanh nghiệp nào thấy chạy được thì nhận, ông Quản nói.
Sẽ bán đấu giá trăm triệu lít xăng dự trữ quốc gia.
Tài sản bán đấu giá là một lô hàng dự trữ quốc gia, bao gồm 101.976.121 lít xăng RON 92 bảo quản ở 12 điểm kho dự trữ quốc gia.
Bộ Công Thương vừa có văn bản gửi Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư xin ý kiến về quyết định phê duyệt kế hoạch bán đấu giá xăng RON 92 dự trữ quốc gia.
Giá khởi điểm tạm tính là 14.058 đồng một lít.
Theo dự thảo, tài sản bán đấu giá là một lô hàng dự trữ quốc gia bao gồm.
Lít xăng RON 92 ở nhiệt độ thực tế tại kho bảo quản, số liệu thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Lô hàng này được bảo quản ở 12 điểm kho dự trữ quốc gia tại ba đơn vị là Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam, Tổng công ty Dầu Việt Nam, Công ty Cổ phần Thương mại Dầu khí Đông Pháp.
Số lượng xăng RON 92 xuất bán thực tế sẽ được Bộ Công Thương công bố trước thời điểm tổ chức bán đấu giá.
Giá khởi điểm bán đấu giá được quy định cho một lít xăng RON 92 ở nhiệt độ thực tế bảo quản tại kho bảo quản xăng dầu.
Các chi phí liên quan đến việc bơm rót lên phương tiện vận chuyển của bên mua, chi phí xuất hàng, chi phí vận chuyển và các khoản thuế phí phải nộp nhà nước theo quy định.
Bao gồm thuế bảo vệ môi trường, thuế giá trị gia tăng do bên mua hàng chi trả.
Giá khởi điểm tạm tính để xác định tiền đặt trước căn cứ theo quyết định số 16141 QĐ BCT ngày 27 tháng 8 2021 của Bộ Tài chính về việc giá bán tối thiểu xăng RON 92 dự trữ quốc gia là hơn 1.400 tỷ đồng.
Giá khởi điểm bán đấu giá chính thức sẽ do Bộ Công Thương quy định, nhưng không thấp hơn giá khởi điểm tạm tính và được thông báo tới các tổ chức có đủ điều kiện và khả năng tài chính tham gia đấu giá trước khi tổ chức bán đấu giá.
Những đơn vị đủ điều kiện tại vòng sơ tuyển sẽ nộp tiền đặt trước theo mức tương đương là 10% tổng giá trị tài sản.
Tiền đặt trước tham gia đấu giá gửi vào tài khoản thanh toán riêng cho hoạt động đấu giá xăng RON 92 dự trữ quốc gia đã nêu của tổ chức đấu giá tài sản.
Mở tại ngân hàng thương mại, chi nhánh ngân hàng nước ngoài tại Việt Nam, trong trường hợp lựa chọn được tổ chức bán đấu giá chuyên nghiệp.
Hoặc tài khoản của Bộ Công Thương trong trường hợp không lựa chọn được tổ chức bán đấu giá tên nghiệp.
Trường hợp khoản tiền đặt trước được gửi vào tài khoản thanh toán riêng của tổ chức đấu giá tài sản mở tại ngân hàng có phát sinh tiền lãi.
Thì khoản tiền lãi sẽ do các bên thỏa thuận để chuyển thành tiền đặt cọc để thực hiện hợp đồng mua hàng dự trữ quốc gia hoặc trả lại cho người tham gia đấu giá không trúng đấu giá.
Một tổ chức đăng ký đấu giá được rút lại tiền đặt trước trong thời gian trước một ngày kể từ ngày diễn ra phiên đấu giá.
Quá thời hạn trên, mọi trường hợp rút lại sẽ không được giải quyết.
Thời hạn tổ chức cuộc bán đấu giá trong thời gian từ tháng 1 đến tháng 2 năm 2022.
Thời hạn thanh toán trong vòng 3 ngày làm việc kể từ ngày hợp đồng mua bán xăng RON 92 dự trữ quốc gia được ký kết.
Phương thức thanh toán bằng chuyển khoản và tài khoản của Quỹ Dự trữ Quốc gia do Tổng cục Dự trữ Nhà nước quản lý.
Quy định cụ thể nêu trong hợp đồng mua bán và quy chế đấu giá.
Giá xăng dầu lên mức cao kỷ lục.
Theo quyết định của Bộ Công Thương Tài chính, giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu trong nước đều điều chỉnh tăng từ 15 h ngày 21 tháng 2.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tăng 961 đồng một lít, có giá bán không cao hơn 25.532.000 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 965 đồng một lít, có giá bán 26.278 đồng một lít.
Với mức tăng này, giá xăng RON 95 trong nước hiện đã vượt đỉnh lịch sử vào năm 2014 và xác lập kỷ lục mới.
Tại kỳ điều hành này, dầu diesel tăng 940 đồng một lít, dầu hỏa tăng 750 đồng một lít, dầu mazut tăng 280 đồng một lít.
Sau điều chỉnh, dầu diesel có giá bán là 20.800 đồng một lít, dầu hỏa là 19.500 đồng một.

Liên Bộ đã chi quỹ bình ổn cho RON 95, E5 RON 92 và diesel ở mức 100 đến 300 đồng một lít.
Trích lập với dầu mazut là 300 đồng một kg. Như vậy, xăng dầu trong nước đã có lần tăng giá thứ năm liên tiếp.
Trước đó vào sáng cùng ngày, rất nhiều người tập trung tại các cây xăng ở thành phố Hồ Chí Minh để đổ xăng.
Đại diện cây xăng Comeco số 1, góc đường Lê Hồng Phong, Lý Thái Tổ, quận 10, tp Hcm cho biết.
Lượng khách tăng vọt là do tình trạng một số.
Cây xăng đóng cửa, cùng với việc có nhiều người tranh thủ đổ xăng trước đợt điều chỉnh giá vào 15 giờ để tiết kiệm chi phí.
Còn lại, hệ thống của Comeco, nhu cầu xăng dầu của khách hàng luôn được đáp ứng đầy đủ, không để xảy ra tình trạng thiếu hụt.
Trong khi đó, tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, người dân phản ánh nhiều cây xăng trên địa bàn những ngày gần đây.
Đồng loạt thông báo hết xăng RON 95, có nơi hết cả xăng RON 92.
Như tại cây xăng trên đường Trần Hưng Đạo, phường 1, thành phố Vũng Tàu sáng ngày 21 tháng 2, khi khách vào đổ xăng thì nhân viên thông báo.
Ron 95 và Ron 92 đều đã hết, đang chờ nhập hàng.
Tương tự tại cây xăng ở góc đường Nguyễn Trường Tộ, Hoàng Hoa Thám, nhân viên cây xăng cho biết chỉ bán xăng RON 92, còn RON 95 đã hết.
Trước phản ánh của người dân, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày 21 tháng 2 đã tiến hành kiểm tra các cây xăng trên địa bàn.
Tại cây xăng số 1 ở đường Hoàng Hoa Thám, thành phố Vũng Tàu của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xăng dầu Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đoàn kiểm tra của quản lý thị trường tới, lúc này người dân tập trung đổ xăng rất đông và nhân viên tiến hành bơm xăng RON 95.
Đại diện cây xăng cho biết không có tình trạng ngừng bơm xăng RON 95.
Thực tế là nhân viên vẫn đang bơm cho khách hàng, nếu có ngừng là do tạm thời để bơm nhiên liệu vào bồn chứa.
Tuy nhiên, theo ghi nhận và quan sát của phóng viên, thì trước khi đội quản lý thị trường xuất hiện, cây xăng này đã ngừng bơm xăng RON 95 và trả lời khách hàng là xăng đã hết.